Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BOT Bắc Giang Lạng Sơn vừa cho biết, tuyến cao tốc này sẽ áp dụng hình thức thu phí kín.
Chủ phương tiện trả tiền theo quãng đường sử dụng, phí được áp dụng cho từng loại xe bắt đầu từ giờ ngày 18 tháng 2.
Như vậy là tuyến cao tốc này sẽ bắt đầu thu phí sau hơn một tháng vận hành miễn phí.
Cụ thể, loại xe nhóm 1, xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải dưới 2 tấn, xe buýt có mức phí thấp nhất là 2.100 đồng một km.
Mức phí cao nhất áp dụng cho loại xe nhóm 5, xe tải từ 18 tấn trở lên, xe container 40 feet là 8.100 đồng một km.
Với mức phí đang áp dụng thì dòng tiền của dự án BOT Bắc Giang Lạng Sơn vẫn đang âm khoảng 5.000 tỷ đồng.